Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa lác đác vài nơi.
Sang ngày kia, tại vùng núi sẽ có mưa ở diện giải rác với nền nhiệt độ cao nhất ngày trong 2 ngày tới từ 32 đến 35 độ, cảm giác hơi oi nóng.
Sau đó đến tối ngày 18 tháng 7, khi chịu ảnh hưởng của hội tụ gió kết hợp với rãnh mây rông, khu vực sẽ có mưa lớn trở lại.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh. Cùng với mưa thì nền nhiệt sẽ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 2 ngày tới tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Sau đó từ đêm ngày 18 tháng 7, khi chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió, mưa rông sẽ tăng lên cả về diện và về lượng.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to, trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó, mưa cũng khiến nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác, nên nhiệt độ trên khu vực cũng có xu hướng giảm.
Hôm nay, ngày mai, cao nhất ngày phổ biến ở mức là 32 ba mươi 35 độ và giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Trong 3 ngày tới, thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế khá ổn định.
Khi chỉ có mưa rông lác đác vài nơi vào lúc chiều tối, nên nhiệt độ trên khu vực cũng chưa có nhiều biến đổi.
Khi ngày có nắng, có nơi nắng nóng với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 25 đến 36 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận do chịu tác động của hệ thống gây mưa phía Nam.
Nên thời tiết có thể có mưa rào và rông rải rác về cuối ngày.
Mưa lượng khá hơn, khả năng cao xuất hiện tại hai tỉnh là Ninh Thuận và Bình Thuận.
Người dân cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Trong ngày trời nắng gián đoạn và nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều phổ biến dưới ngưỡng 31 đến.
Trong ngày 17, mưa tại Tây Nguyên sẽ tạm giảm bớt về diện và cường độ.
Với nền nhiệt độ nhích lên, giao động từ 21 đến 32 độ.
Tuy nhiên, sự giảm mưa rông sẽ không kéo dài lâu.
Sang đến ngày 18 và ngày 19 tháng 7, cường độ mưa sẽ gia tăng nhanh trở lại.
Và xuất hiện nhiều hơn những điểm mưa vừa, mưa to đến rất to.
Cùng với mưa thì nền nhiệt độ cũng giảm nhẹ trên khu vực.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay, ngày mai mưa cũng tạm thời giảm bớt về cường độ.
Với nhiệt độ cao nhất giao động từ 30 đến 33 độ.
Sau đó đến tối ngày 18, mưa sẽ tăng trở lại.
Nhiều nơi có mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Cùng với mưa thì nền nhiệt độ tại đây cũng giảm nhẹ từ.